Và bắt đầu từ ngày 1 tháng 1 năm 2020 thì một trong số những dự luật mới sẽ được bắt đầu, đó là luật phòng chống tác hại rượu bia.
Đây là lần đầu tiên Việt Nam có một đạo luật điều chỉnh đầy đủ, hoàn chỉnh đối với vấn đề phòng chống tác hại của rượu bia.
Và để hiểu rõ hơn về vấn đề này, mời quý vị đến với phần trao đổi của biên tập viên Thúy Quỳnh và ông Nguyễn Huy Quang, Vụ trưởng Vụ Pháp chế Bộ Y tế.
Tình trạng sử dụng rượu bia trong lứa tuổi thanh thiếu niên ngày càng diễn ra nghiêm trọng.
Với tỷ lệ uống rượu bia trong vị thành niên và thanh niên đã tăng gần 10% sau 5 năm.
Việt Nam đang nằm trong nhóm quốc gia có tỷ lệ nam giới uống rượu bia cao nhất thế giới.
Do những ảnh hưởng đến sức khỏe cộng đồng và gây ra các vấn đề xã hội nghiêm trọng.
Nên rượu bia là loại hàng hóa được hầu hết các quốc gia đưa vào kiểm soát chặt chẽ và không khuyến khích tiêu dùng.
Sau 7 năm nghiên cứu xây dựng, ngày 14 tháng 6 năm 2019.
Luật phòng chống tác hại của rượu bia đã được Quốc hội khóa 14 thông qua.
Và chính thức có hiệu lực thi hành từ ngày 1 tháng 1 năm 2020.
Thưa ông, xin ông cho biết là Bộ Y tế đã chuẩn bị cho cái việc triển khai luật phòng chống tác hại rượu bia đưa vào cuộc sống như thế nào?
Sau khi Quốc hội thông qua luật phòng chống tác hại của rượu bia.
Bộ Y tế cũng đã rất là khẩn trương chủ trì và phối hợp với Bộ Công an.
Bộ Công Thương, Bộ Giao thông Vận tải và các cái bộ ngành có liên quan để tổ chức thực hiện một số các cái công việc sau.
Vấn đề thứ nhất là bên cạnh các cái nội dung luật mà không cần phải có hướng dẫn.
Thì Bộ Y tế cùng với lại Bộ Công Thương đã xây dựng một số các nghị định.
Để trình Chính phủ hướng dẫn chi tiết thi hành đối với lại luật này.
Cái vấn đề thứ hai là trong cái văn bản đó.
Nó có các quy định về xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực phòng chống tác hại của rượu bia.
Đặc biệt là quy định về cái hình thức và mức phạt ở cái mức độ rất là cao.
Như vậy là chúng ta sẽ hoàn thiện cái thể chế pháp lý liên quan đến vấn đề này.
Cái vấn đề thứ hai là tổ chức để phối hợp với lại Bộ Công an.
Phối hợp với Bộ Giao thông Vận tải và các cái bộ ngành có liên quan.
Đặc biệt là Bộ Công Thương để có thể khi mà luật có hiệu lực.
Là chúng ta kiểm soát ngay, có các cái hoạt động để kiểm soát được cái vấn đề liên quan đến cái kinh doanh rượu thủ công.
Kiểm soát cái vấn đề về cái quảng cáo bán hàng rượu bia trên cái môi trường mạng.
Và một số các hoạt động liên quan đến quảng cáo rượu bia.
Cái vấn đề thứ ba là tổ chức truyền thông một cách sâu rộng.
Và đặc biệt là cái sự vào cuộc của các cái chính quyền địa phương.
Cũng như vào cuộc của các tổ chức, trong đó có Đoàn Thanh niên, trong đó có Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam.
Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam là cái nòng cốt để chúng ta tạo ra được một cái thế trận toàn dân.
Để chúng ta thực hiện tốt các cái quy định của luật.
Mặc dù là chúng ta thì cũng đã có đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Và chỉ vài ngày nữa thôi thì luật chính thức đi vào hiệu lực.
Thế nhưng mà dường như là sai phạm thì vẫn còn tồn tại.
Vậy thì theo ông là trong thời gian tới chúng ta cần phải có những cái biện pháp gì?
Và cụ thể là chúng ta sẽ triển khai như thế nào để sai phạm không còn diễn ra?
Bất kể một cái luật nào, trong đó kể cả có cái luật về phòng chống tác hại của rượu bia.
Thì không phải là khi mà luật có hiệu lực là chúng ta có thể thực hiện ngay được.
Mà nó phải rất là từ từ, bởi vì nó liên quan đến cái thay đổi nhận thức.
Và từ thay đổi nhận thức đến cái thay đổi hành vi.
Đối với lại các cái hành vi mà sử dụng rượu bia, các hành vi về sản xuất, về mua bán.
Thì nó đòi hỏi phải có cái thời gian để chúng ta có cái chuẩn bị.
Thế cho nên là hiện nay đấy thì mặc dù luật chưa có hiệu lực.
Nhưng mà khi luật có hiệu lực thì các cái hành vi mà vẫn vi phạm.
Mà theo cái quy định của luật mới thì chúng ta cũng đã biết ngay.
Lấy ví dụ như luật quy định là đã uống rượu bia thì không lái xe.
Mùng 1 tháng 1 nó sẽ có các cái hành vi bị nghiêm cấm.
Thế nhưng mà nếu như để ngày 1 tháng 1 hay ngay bây giờ chúng ta kiểm tra.
Thì đã có rất nhiều các cái vi phạm.
Chính vì cái lý do đó đấy, cho nên là cái đầu tiên mà Bộ Y tế tập trung.
Là phối hợp với lại các cái cơ quan có liên quan.
Để có các cái đợt truyền thông rất là sâu rộng, liên tục và kiên trì.
Và trong cái việc mà truyền thông mạnh mẽ như vậy rồi.
Thì chúng tôi cũng hướng tới cái việc là truyền thông vào các cái đối tượng đích.
Tức là giao nhiệm vụ cho Trung tâm Truyền thông Giáo dục Sức khỏe.

tức là mình phải truyền thông vào các cái đối tượng đích
truyền thông mạnh mẽ không chỉ trong hệ thống y tế
Mà trong toàn bộ cái đời sống xã hội của ở các cái tỉnh.
Để người ta nhận thức được các hành vi đó.
Và đến cái thời điểm đó thì người ta cố gắng phải có cái thực hiện.
Cái vấn đề thứ hai là sẽ có cái chỉ đạo cho các cái ủy ban nhân dân các cái địa phương.
Là vào cái ngày thời điểm như vậy, đặc biệt là những cái ngày giáp Tết.
Liên quan đến sử dụng rượu bia nhiều và cũng là những ngày mà luật có cái hiệu lực.
Thì chúng ta phải có một cái là ra quân để kiểm tra.
Và nếu như mà chúng ta cũng không phải xử phạt ngay.
Mà chủ yếu là nhắc nhở.
Tức là nếu như anh vi phạm tiếp tục.
Thì chúng tôi sẽ có cái xử lý.
Và chúng ta làm một cách phong trào.
Nhưng mà rất là kiên trì, bền bỉ và thường xuyên.
Và sau đó đến một thời điểm nào đó thì sẽ có cái tổ chức xử phạt.
Thì nó sẽ có cái tốt hơn.
Và chúng tôi cũng hy vọng trong thời gian tới.
Thì các cái quy định sẽ thật sự đi vào cái thực tiễn cuộc sống.
Xin cảm ơn những chia sẻ của ông.
thưa quý vị có một câu hỏi
Một thực tế là việc chấp hành các điều luật của nước ta.
Vẫn chưa được nghiêm theo luật.
Luật phòng chống tác hại của rượu bia.
Có thể coi là một bước tiến lớn của Việt Nam.
Trong việc hạn chế các tác hại do lạm dụng đồ uống có cồn.
Thế nhưng việc chấp hành các điều luật của nước ta.
Vẫn chưa được nghiêm.
Các cơ quan liên quan cần có sự vào cuộc mạnh mẽ.
Việc thực thi luật cần phải nghiêm túc.
Tránh tình trạng luật chỉ tồn tại trên giấy.
Và mỗi người dân cũng cần phải có ý thức chấp hành.
Để xây dựng một xã hội an toàn và phát triển.